Tại Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu nhi Thừa Thiên Huế, gần 850 trẻ em khuyết tật, mồ côi.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại các cơ sở trung tâm bảo trợ trẻ em trên địa bàn.
Được tham gia vào chương trình Đêm hội Trăng Rằm do Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu niên.
Tỉnh đoàn và Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh phối hợp tổ chức.
Tại đêm hội trăng rằm, các em được tham gia hội thi thiết kế đèn lồng, rước đèn phá cỗ Trung thu.
Và các trò chơi dân gian trong các hoạt cảnh vầng trăng cổ tích.
Thông qua chương trình, ban tổ chức đã vận động các đơn vị, nhà hảo tâm tài trợ và trao 842 suất quà cho các em nghèo.
Có hoàn cảnh khó khăn đang được nuôi dưỡng ở các trung tâm bảo trợ xã hội trên địa bàn.
Hai suất học bổng cho các em bị ảnh hưởng da cam dioxin và 30 suất học bổng dành cho học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Có thành tích học tập tốt với tổng giá trị gần 200 triệu đồng.